Thưa quý vị, chỉ vì mâu thuẫn không đáng có, một thanh niên trú tại quận Liên Chiểu đã cầm hung khí đi trả thù với một nhóm thanh niên khác trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Nhưng thù chưa kịp trả thì đã phải bỏ mạng. Vụ việc mới xảy ra tại địa bàn quận Cẩm Lệ đã khiến nhiều người hoang mang trước sự manh động của một bộ phận thanh thiếu niên.
Vâng, vụ việc này thì đã gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh đối với toàn xã hội về sự manh động thiếu suy nghĩ dẫn tới hậu quả nghiêm trọng của nhiều thanh thiếu niên hiện nay.
Và điều này cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cho đến bây giờ, quản lý quán cà phê này vẫn còn nhớ như in sự việc xảy ra vào chiều ngày 12 tháng 11 khi cả hai nhóm thanh niên đến uống nước tại quán và gây gổ.
Dẫn đến sự việc là một thiếu niên ngã gục trên đường rồi tử vong cách đây không xa.
Mọi việc diễn ra quá bất ngờ khiến những người chứng kiến không khỏi bàng hoàng. Bên phe của thằng Chết á là hắn hai ngồi ở quán này, ngồi ở đó.
Tới tầm chiều là có thêm một nhóm bạn nữa, là không biết là người lạ, lần đầu tiên thấy đi cỡ 10 gần cỡ 10 mười mấy đứa, mỗi đứa chạy về mỗi nơi rồi đó, là thằng cu mới là chạy qua đây như dọc lên chiếc xe của đứa bạn rồi đó, chở tới đầu kia cái té té xuống nó cái lại dọc lên lại một xí nữa cái rồi đi tới một đoạn nữa là té xuống là nằm nữa là mới biết là thằng cu nó chết. Tận mắt chứng kiến thanh niên xấu số kia ngã gục ngay trước cửa nhà mình, ông Thái Văn Bình cũng không nghĩ được hậu quả lại nghiêm trọng đến thế.
Trong thời điểm các trường học chưa mở lại thì việc xuất hiện nhiều nhóm thanh niên thường xuyên tụ tập đối với ông Bình đã không còn xa lạ.
Nhưng để dẫn tới sự việc chết người thì quả là quá sức tưởng tượng.
Mình nghĩ là bọn nó đi sinh nhật đồ thôi, chứ còn không nghĩ là đánh lộn.
Nếu mà khi phát hiện mà biết là đánh lộn là đã điện công an rồi, nhưng mà không phát hiện được.
Thì đột xuất mình lo làm cuối cùng không để ý tới, nên khi mà sự việc xảy ra rồi mới phát hiện.
Mặc dù đã tăng cường việc quản lý, tuyên truyền đối với số thanh niên trên địa bàn có nguy cơ vi phạm pháp luật.
Nhưng thời gian rảnh rỗi trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 và sự thuận lợi của mạng xã hội đã khiến gia tăng những mâu thuẫn không đáng có.
Công an thành phố đã chỉ đạo các lực lượng 911, 113 cùng công an các đơn vị địa phương.
Tích cực phát hiện và ngăn chặn kịp thời những nhóm thanh niên có biểu hiện tụ tập, chuẩn bị hung khí đánh nhau.
Khi mà đã xảy ra hậu quả thì các bậc phụ huynh lúc này là mới ngỡ ngàng ra là con cái của mình.
Hằng ngày không có lo lắng, nhưng mà không biết rằng con cái của mình là thường xuyên tụ tập dẫn đến đánh nhau như vậy.
Các bậc phụ huynh cũng như nhà trường cần quản lý chặt chẽ giáo dục để những thanh thiếu niên Tây đến nhà trường đi học.
Và hạn chế đến mức thấp nhất việc.
Sự manh động của hai thiếu niên đã khiến một người ra đi mãi mãi, còn một người phải chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Đáng tiếc hơn khi tuổi đời của các em còn quá nhỏ, cánh cửa tương lai còn rộng mở.
Bên cạnh sự tự ý thức của một số thanh thiếu niên thì vẫn rất cần sự quan tâm của gia đình và toàn xã hội.
Để ngăn không cho những vụ việc thương tâm có thể xảy ra với chính con em mình.